Tối ngày bảy tháng 2, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao tổ chức buổi gặp mặt.
Đoàn kiều bào tiêu biểu nhân dịp Tết Mậu Tuất 2018.
Năm 2017 vừa qua, Hà Nội tiếp tục là điểm đến hấp dẫn về thu hút đầu tư của các nhà đầu tư trong nước.
Với số vốn tăng 28%, vốn đăng ký FDI đạt 3,44 tỷ đô la Mỹ.
Để đạt được những kết quả trên, bên cạnh sự nỗ lực không ngừng của các cấp chính quyền.
Của tất cả nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp thủ đô còn có sự đóng góp rất quý báu cả về vật chất.
Lẫn tinh thần của kiều bào ta ở các nước, kiều hối, đầu tư của kiều bào tiếp tục là nguồn lực quan trọng.
Góp phần thúc đẩy sản xuất kinh doanh, góp phần phát triển kinh tế, tạo việc làm và nâng cao đời sống.
Của người dân thủ đô. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung cho biết, năm 2018 và các năm tiếp theo, thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục thực hiện.
Mục tiêu xây dựng một thủ đô hòa bình, xanh, văn hiến, văn minh, hiện đại, phấn đấu là nơi hội tụ.
Các giá trị văn hóa tinh thần tiêu biểu của người Việt Nam. Để đạt được mục tiêu đó, thành phố mong muốn.
Bà con kiều bào vẫn luôn hướng về quê hương bằng những đóng góp thiết thực, chung tay góp sức vào.
Sự nghiệp phát triển của thủ đô và đất nước.